Nhằm bảo đảm tốt công tác phòng cháy chữa cháy, giảm thiểu tốt tối đa thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Lào Cai phối hợp cùng Công an tỉnh đã triển khai mô hình.
Khu dân cư liên kết an toàn phòng cháy chữa cháy và diễn tập các phương án cứu hộ cứu nạn.
Mô hình khu dân cư liên kết an toàn phòng cháy chữa cháy được hình thành trên tinh thần.
Lấy phòng ngừa làm chính, lấy tuyên truyền làm then chốt và chữa cháy theo phương châm bốn tại chỗ.
Các thành viên tham gia được trang bị đầy đủ quần áo, thiết bị bảo hộ và dụng cụ phòng cháy chữa cháy.
Được tập huấn nghiệp vụ để thực hiện phòng người cũng như ứng phó khi có sự cố xảy ra.
Quá trình vận hành mô hình cũng sẽ có sự phối hợp chỉ đạo chặt chẽ của chính quyền địa phương và các lực lượng chuyên nghiệp.